Để triển khai các biện pháp khẩn cấp, khoanh vùng, dập dịch, hạn chế tối đa sự lây lan ra các tỉnh lân cận và trên phạm vi toàn quốc.
Tối ngày 25 tháng 7, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã thành lập 3 đội công tác đặc biệt của Bộ Y tế.
Hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng, gọi tắt là đội công tác.
Đây là nhóm chuyên gia đã từng nuôi cấy phân lập được virus SARS-CoV-2.
Đồng thời hỗ trợ cho nhiều địa phương trong việc triển khai xét nghiệm SARS-CoV-2.
Nhóm chuyên gia vào để hỗ trợ việc xét nghiệm virus SARS-CoV-2 bằng các bộ kit xét nghiệm do Việt Nam sản xuất.
Nhiệm vụ của các đội công tác là hỗ trợ, hướng dẫn kỹ thuật trong giám sát, điều trị, xét nghiệm.
Và các hoạt động phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Báo cáo Bộ trưởng Bộ Y tế và các vụ cục có liên quan về tình hình dịch bệnh và các hoạt động phòng chống dịch đã triển khai.